Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về hoạt động của công ty xổ số điện toán Việt Nam Vietlott.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài chính báo cáo về hoạt động của công ty Việt Lót.
Trong đó có việc các địa phương chưa đồng tình với khẳng định của Bộ Tài chính.
Hoạt động của Vietlott không ảnh hưởng đến xổ số kiến thiết.
Lo ngại việc đầu tư cơ sở vật chất cho các địa phương sẽ bị ảnh hưởng do doanh thu xổ số kiến thiết giảm.
Và kiến nghị Bộ Tài chính kịp thời chấn chỉnh một số hoạt động kinh doanh không đúng quy định của Vietlott.